Nhân dịp lễ Giáng sinh 2017, Phó trưởng Ban Dân vận Trung ương Nguyễn Lam đã đến thăm chúc mừng.
Giám mục Vũ Đình Hiệu và các chức sắc, chức việc Tòa Giám mục Bùi Chu, xã Xuân Ngọc, huyện Xuân Trường, tỉnh Nam Định.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Phó trưởng Ban Dân vận Trung ương Nguyễn Lam.
Gửi lời chúc sức khỏe, an lành, hạnh phúc tới toàn thể chức sắc tu sĩ và đồng bào Công giáo.
Ghi nhận những đóng góp to lớn của giáo phận Bùi Chu trong việc tham gia tích cực các chương trình.
Mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới, xóa đói giảm nghèo, thực hiện chủ trương xã hội hóa.
Hoạt động y tế, giáo dục, từ thiện xã hội và những mục tiêu do địa phương phát động.
Góp phần đào tạo công dân, giáo dân tốt.
Đồng chí Nguyễn Lam khẳng định, Đảng, Nhà nước ta luôn xác định nhất quán việc tôn trọng.
Và đảm bảo quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo của mọi người, đáp ứng nhu cầu hợp pháp chính đáng của các tổ chức tôn giáo đồng.
Bào có đạo, khuyến khích tạo điều kiện cho bà con phát triển kinh tế, nâng cao đời sống.
Cùng ngày, tại thị trấn Phát Diệm, huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình, Phó trưởng Ban Dân vận Trung.
Ương Nguyễn Lam thay mặt Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tới thăm chúc mừng.
Đức cha Giuse Nguyễn Năng, Phó Chủ tịch Hội đồng Giám mục Việt Nam, Giám mục Giáo phận Phát Diệm.
Cùng bà con giáo dân giáo phận Phát Diệm nhân dịp lễ mừng Thiên Chúa Giáng sinh.
Thay mặt các chức sắc tu sĩ và đồng bào theo đạo Công giáo của giáo phận Phát Diệm.
Giám mục Giuse Nguyễn Năng gửi lời cảm ơn những tình cảm sâu sắc tới lãnh đạo Đảng.
Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã dành cho giáo phận Phát Diệm nhân dịp lễ Giáng sinh năm 2017.